Do ảnh hưởng của cơn bão số 1, tại một số tỉnh thành phố khu vực phía Bắc đã bắt đầu xuất hiện mưa lớn kèm với mưa là hiện tượng ngập úng, sạt lở đất đá.
Cụ thể thì hôm nay mưa lớn đã gây ngập úng và sạt lở đất đá tại nhiều địa phương trên địa bàn huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang, làm tắc nghẽn nhiều tuyến giao thông đường bộ.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất đá, làm tắc nghẽn giao thông đường tỉnh lộ 177 thuộc địa phận xã Nậm Ti, huyện Hoàng Su Phì.
Tại xã Thông Nguyên, nhiều tuyến đường liên thôn liên xã cũng đã bị sạt lở, gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Mưa lớn cũng đã khiến nhiều hộ gia đình bị đất đá vùi lấp, làm hư hỏng đồ đạc.
Hơn 6 hectare lúa và nhiều diện tích ngô, hoa màu của nhân dân bị vùi lấp, ước tính thiệt hại trên 200 triệu đồng.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết, các xã, thị trấn trong huyện đã chủ động lên phương án di rời những nhà dân khu vực sung yếu có nguy cơ sạt lở cao, huy động máy móc bảo đảm giao thông thông suốt.